Giới thiệu những thành tiệu về phát triển nông nghiệp, công nghệ chế biến, qua đó kết nối người nông dân với doanh nghiệp.
Cơ hội tìm kiếm nhà đầu tư để phát triển và mở rộng sản xuất cũng như tìm đầu ra cho sản phẩm.
Đó là mục tiêu của hội trợ triển lãm nông nghiệp Hòa Vang 2020 được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng.
Hội chợ có hơn 150 gian hàng của các doanh nghiệp, đơn vị, cá nhân đến từ các tỉnh thành trong cả nước.
Như Quảng Trị, Hà Tĩnh, Quảng Nam, Gia Lai, Đắk Lắk, Bến Tre, Tp hcm.
Và các quận huyện của thành phố Đà Nẵng.
Các gian hàng trưng bày sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao, sản phẩm đặc trưng của từng địa phương.
Thực phẩm chế biến, sản phẩm làng nghề nông thôn, máy móc phục vụ cơ giới hóa nông nghiệp.
Các loại giống cây trồng, sản phẩm thủ công mỹ nghệ cùng các sản phẩm tiêu dùng khác.
Hội chợ diễn ra đến hết ngày 4 tháng 7.